Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Mới đây, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp cùng Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Và Bệnh viện Tim Hà Nội tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc tại tỉnh Phú Thọ.
Ngày hội đại đoàn kết dân tộc nhằm tập hợp đoàn kết nhân dân ở khu dân cư, tạo thành sức mạnh to lớn.
Góp phần xây dựng quê hương đất nước vững mạnh.
Với phương châm này, các hoạt động như khám bệnh, cấp thuốc và phát quà cho những hộ gia đình chính sách.
Người có công với cách mạng trên địa bàn xã Tuy Lộc, huyện Cẩm Khê đã được các đơn vị tham gia tổ chức.
Đây là các hoạt động có sức lan tỏa thiết thực, hiệu quả, góp phần nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần của người dân để mối quan hệ của nhân dân và các tổ chức đoàn thể càng đoàn kết, gắn bó.